Từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 12, Hội Nông dân Việt Nam đã tiến hành Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 7.
Nhiệm kỳ từ năm 2018 đến năm 2023.
Sáng nay, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến dự và chỉ đạo đại hội.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các bộ ban ngành trung ương và địa phương cùng 999 đại biểu đại diện cho 10,2 triệu hội viên hội nông dân trên cả nước.
Trải qua 88 năm hình thành và phát triển, được Đảng ta và Bác Hồ lãnh đạo rèn luyện.
Hội Nông dân Việt Nam đã không ngừng lớn mạnh trưởng thành, có những đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp cách mạng nước ta.
Hội nông dân luôn là cầu nối tin cậy.
Giữa Đảng, Nhà nước với giai cấp nông dân, là cơ sở chính trị của xã hội.
Đại diện cho quyền và lợi ích hợp pháp của nông dân, có nhiều tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước.
Về đường lối chính sách phát triển nông nghiệp, xây dựng giai cấp nông dân và xây dựng nông thôn.
Tích cực giám sát phản biện xã hội, tham gia góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền.
Trong nhiệm kỳ 6, Hội Nông dân đã có nhiều đổi mới nội dung và phương thức hoạt động.
Các tổ chức nông dân đã thực hiện tốt vai trò là trung tâm và nòng cốt cho phong trào nông dân.
Và công cuộc xây dựng nông thôn mới, góp phần đưa các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước đến với nông dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chúc mừng và đánh giá cao những thành tích của giai cấp nông dân, công tác của Hội Nông dân trong thời gian qua.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước lưu ý, bên cạnh những mặt thuận lợi, khí thế và lực.
Sức mạnh tổng hợp của đất nước đã được tăng lên, tạo điều kiện tiền đề quan trọng để thực hiện nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Song chúng ta cũng phải đối mặt với không ít khó khăn, thách thức, tác động lớn tới nền nông nghiệp và đời sống nông dân nước ta.
Vì vậy, Hội Nông dân Việt Nam cần tích cực xây dựng và củng cố tổ chức.
Nhằm đáp ứng yêu cầu vận động nông dân trong tình hình mới, là cầu nối tin cậy giữa Đảng, Nhà nước với giai cấp.
Làm tốt vai trò đại diện cho quyền và lợi ích hợp pháp của nông dân, đủ sức tham mưu, đề xuất các chính sách phát triển nông nghiệp, nông dân, nông thôn.